Bảo tàng tranh ở các nước văn minh trên thế giới thường có độ ẩm từ 45 đến 55% và nhiệt độ từ 17 đến 23 độ C.
Ánh sáng không được mạnh vì sẽ làm màu bị phai nhanh hơn và làm vecni phủ trên tranh tối đi.
Đặc biệt, không bao giờ được để ánh sáng mặt trời chiếu thẳng vào mặt tranh hoặc dùng đèn thông thường chiếu từ trên xuống tranh.
Tốt nhất là ánh sáng tán xạ và nguồn sáng phải cách tranh ít nhất 3 mét.
Ngược lại, không bao giờ nên cất tranh trong buồng tối hoàn toàn, vì sau một thời gian dài, màu trên tranh sẽ bị tối đi.
Các hạt bụi trong không khí có thể mang rất nhiều axit, làm đổi màu một số hạt màu lão hóa toan và khung căng toan.
Khiến chúng trở nên giòn, dễ bị gãy vỡ nếu chẳng may bị va đập. Khói trong không khí cũng làm đổi màu, đục vecni.
Không phải các bảo tàng ở Việt Nam không biết tới bất cập này, nhưng do cơ chế quản lý thường có suy nghĩ.
Là nơi bất biến, vĩnh cửu, chẳng sợ bị hư và cũng do lịch sử của các bảo tàng chưa đủ lâu để lộ ra các tác phẩm bị hư hại trầm trọng.
Nên việc đầu tư cho bảo quản, tu sửa và phục chế gần như không có, nếu có thì rất nhỏ giọt.
Tất cả tác phẩm trong bảo tàng là tài sản quốc gia, nó gắn liền với các vấn đề của lịch sử.
Mất đi thì có tiền cũng không mua lại được, nên việc đem các tác phẩm ra nước ngoài phục chế trong suốt một thời gian dài gần như không được phép.
Các nơi như Singapore, Đài Loan, Hồng Kông, Thượng Hải, Indonesia, Thái Lan đều có những chuyên gia, những trung tâm phục chế, giá cả tùy theo độ khó, giá trị tác phẩm.
Nhiều trường đại học ở Đức, Pháp, Hà Lan, Nhật Bản đều làm rất tốt chuyện này và giá cũng tương đối hợp lý nếu trực tiếp gửi tác phẩm đến.
Công tác bảo quản, tu sửa, phục chế tranh là một cái hoạt động cần thiết của các bảo tàng Việt ở các bảo tàng của Việt Nam cũng như là của bảo tàng mỹ thuật.
Nói riêng. Trong những thời gian khi bắt đầu thành lập bảo tàng thì công tác bảo quản tu sửa đã được các thế hệ lãnh đạo của bảo tàng hết sức quan tâm.
Và nó cũng đã diễn ra ngay từ khi bảo tàng bắt đầu hoạt động, bằng chứng cho thấy là từ khi thành lập bảo tàng, bảo tàng đã có tổ tu sửa phục chế.
Sau đấy là thành lập xưởng và đến nay thì nó là cái hoạt động của Trung tâm Bảo quản tu sửa tác phẩm mỹ thuật.
Trong những thời gian hoạt động về công tác bảo quản tu sửa phục chế qua các giai đoạn, qua các thời gian thì công tác bảo quản tu sửa đã đạt được rất nhiều thành tích.
Cũng như là việc áp dụng các cái kinh nghiệm, thừa kế các kinh nghiệm của các thế hệ đi trước để áp dụng vào công tác bảo quản tu sửa.
Và từ đấy nó cũng hạn chế được rất nhiều những cái sự xuống cấp và bảo đảm duy trì các cái việc giữ gìn bảo quản.
Hiện vật trong kho cũng như trên hệ thống trưng bày.
Thông qua những cái thời gian cũng như là các hoạt động thì Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam cũng đã có những chương trình liên kết với các đơn vị, các tổ chức nước ngoài.
Để mà thực hiện các cái công tác bảo quản tu sửa cũng như là học hỏi, trau dồi kinh nghiệm, trao đổi kinh nghiệm với các đơn vị để tiếp thu và áp dụng những cái kinh nghiệm khoa học.
Kỹ thuật tiến bộ mới.
Tại phương Tây, nghề phục chế phát triển từ thế kỷ 18, những năm 1960, 1970 của thế kỷ trước.
Việt Nam cũng đã cử người đi học, nhưng đa số bỏ học hoặc chuyển sang sáng tác hoặc bỏ nghề sau khi ra trường vì đầu tư ít, thu nhập thấp, họ không sống nổi.
Chính điều này cũng giải thích tại sao đến nay các trường mỹ thuật tại Việt Nam vẫn chưa có khoa phục chế tu sửa, vì thực sự chúng ta bị thiếu chuyên gia để lập khoa.